Để hưởng ứng Ngày Kỹ năng Thanh niên Thế giới theo phát động của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Vừa qua tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp đã tổ chức hội thảo quốc tế.
Phát triển và công nhận trình độ kỹ năng nghề cho thanh niên trong thời kỳ mới.
Tại hội thảo, các đại biểu tham gia đã dựa trên cơ sở thực tiễn của Việt Nam.
Đồng thời lĩnh hội mô hình kinh nghiệm của quốc tế.
Đề xuất nhiều giải pháp phát triển kỹ năng nghề cho thị trường lao động của Việt Nam trong tình hình mới.
Theo các đại biểu, phát triển kỹ năng nghề cho thanh niên người lao động không chỉ là vấn đề giáo dục.
Xã hội còn nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, tăng năng suất lao động.
Việc này đặc biệt có ý nghĩa với quốc gia có năng suất lao động còn thấp như Việt Nam.
Việt Nam cần phải tập trung phát triển kỹ năng nghề cho thanh niên theo xu hướng.
Năng lực nhận thức, năng lực thích nghi, năng lực ứng xử nghề nghiệp và giá trị năng lực học tập suốt đời.
Dựa vào kỹ năng nghề theo khung trình độ kỹ năng nghề quốc gia.
Cũng tại sự kiện, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã công bố quyết định 10 đại sứ kỹ năng nghề đầu tiên của Việt Nam.